Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà.
Không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc tham vấn với các nước về việc Triều Tiên sản xuất plutoni.
Doanh thu từ kênh đào Panama vượt mốc 10 tỷ đô la Mỹ.
Phản ứng trước việc chính quyền Triều Tiên tuyên bố nối lại hoạt động sản xuất plutoni.
Nhiên liệu chính để chế tạo bom hạt nhân.
Sáng nay, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc tuyên bố đang lên kế hoạch tham vấn với các nước về động thái này.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho rằng nếu Triều Tiên sản xuất plutoni như thông báo.
Thì đây là sự vi phạm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng lên tiếng phản đối và kêu gọi Triều Tiên hạn chế các hành động.
Có thể làm leo thang căng thẳng trong khu vực.
Viện Năng lượng Nguyên tử, cơ quan phụ trách các cơ sở hạt nhân chính của Triều Tiên.
Tại tổ hợp Yongbyon cho biết các chuyên gia nước này bắt đầu tái chế các thanh nhiên liệu hạt nhân.
Và chế tạo urani làm giàu cấp độ cao đủ để sản xuất vũ khí và điện hạt nhân như kế hoạch.
Đồng thời không loại trừ khả năng Triều Tiên sẽ tiến hành thử hạt nhân lần thứ năm trong thời gian tới.
Thủ tướng Thái Lan, Đại tướng Prayut Chan-o-cha lần đầu tiên để ngỏ khả năng.
Rằng ông sẽ tiếp tục nắm giữ vị trí thủ tướng sau cuộc tổng tuyển cử.
Dự kiến sẽ được tổ chức vào cuối năm sau.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha cũng khẳng định quyền lựa chọn thuộc về các cử tri chứ không phải ý chí cá nhân ông.
Theo hiến pháp mới vừa được sự ủng hộ của đa số cử tri trong cuộc trưng cầu ý dân hồi đầu tháng.
Thủ tướng mới của Thái Lan có thể là một nhân vật không phải là nghị sĩ dân cử.
Và không thuộc danh sách đề cử của bất kỳ chính đảng nào.
Hạ viện do dân bầu và Thượng viện do chính quyền quân sự chỉ định sẽ tiến hành phiên họp chung để bầu thủ tướng.
Theo kế hoạch, Quốc hội.
Và Ủy ban soạn thảo hiến pháp của Thái Lan sẽ nhóm họp vào ngày mai để thảo luận về vấn đề này.
Tình hình an ninh tại Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục gây quan ngại khi lại xảy ra thêm một vụ đánh bom.
Nhằm vào lực lượng an ninh tại miền đông nước này và khiến hơn 40 người thương vong.
Đây là vụ đánh bom đẫm máu thứ hai chỉ trong vòng 3 ngày qua tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Vụ đánh bom xảy ra vào tối qua theo giờ địa phương.
Một xe bom đã phát nổ ngay bên ngoài một doanh trại.
Cảnh sát ở miền đông Thổ Nhĩ Kỳ, gần biên giới Iran. Hiện vẫn chưa rõ lực lượng nào đứng sau vụ tấn công này.
Trước đó ngày 15 tháng 8 đã có hai nhân viên cảnh sát và một trẻ em thiệt mạng.
25 người khác bị thương trong vụ tấn công tương tự nhằm vào đồn cảnh sát ở ngoại ô thành phố Diyarbakir, miền đông nam nước này.
Giới chức địa phương nhận định vụ tấn công có thể do lực lượng nổi dậy thuộc Đảng Công nhân Người Quốc tiến hành.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa.
Quyết định thay đổi ban lãnh đạo chiến dịch tranh cử của mình.
Trong khi chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa thì cử tri nước Mỹ sẽ chính thức bỏ phiếu bầu tổng thống mới.
Ông Trump đã mời ông Stephen Bannon, người phụ trách trang tin tức theo đường lối bảo thủ Breitbart News.
Làm giám đốc điều hành chiến dịch tranh cử và đưa chuyên gia thăm dò ý kiến cử tri Kellyanne Conway.
Lên làm người quản lý chiến dịch tranh cử của mình.
Ông Biden sẽ tập trung vào những kế hoạch vận động tranh cử lớn và những vấn đề nhân sự.
Trong khi bà Conway sẽ tập trung vào quảng bá thông điệp và tháp tùng ông Trump đi vận động tranh cử.
Kết quả các cuộc thăm dò dư luận gần đây đều cho thấy tỷ lệ ủng hộ dành cho ông Trump thấp hơn so với đối thủ.
Bà Clinton đang chiếm ưu thế với 43% số người ủng hộ, trong khi ông Trump được khoảng 35%.
Chính phủ Panama vừa công bố doanh thu từ kênh đào Panama.
Theo đó, kể từ khi quyền quản lý công trình chiến lược này được trả về quốc gia Trung Mỹ từ tháng 12 năm 1999.
Tới nay đã vượt ngưỡng 10 tỷ đô la Mỹ.
Công trình được mệnh danh là tuyến đường hợp nhất thế giới vừa tròn 102 tuổi ngày 15 tháng 8 vừa qua.
Và cũng đã đón con tàu thứ 100 đi qua làn âu thuyền thứ ba mới được khánh thành vào ngày 22 tháng 6.
Panama hy vọng nguồn doanh thu từ mỏ vàng này sẽ tiếp tục tăng khi làn tàu mới cho phép các tàu trọng tải lớn.
Loại Post Panamax đi qua kênh đào.
Chỉ riêng khả năng tiếp nhận tới 90% số lượng tàu chở khí hóa lỏng.
Cũng đã mở ra một mảng thị trường mới đầy triển vọng.
Hiện tại, đầu mối giao thông hàng hải xuyên đại dương này đã kết nối với 140 tuyến đường biển tới 1.700 hải cảng của 160 quốc gia.
Thành phố Melbourne, thủ phủ bang Victoria của Australia.
Đã phá kỷ lục với danh hiệu thành phố đáng sống nhất thế giới trong năm thứ sáu liên tục.
Đây là bình chọn được một tạp chí của Anh công bố sáng nay.
Theo kết quả chấm điểm của tạp chí The Economist.
Thành phố Melbourne được 97,5 trên 100 điểm về dịch vụ chăm sóc sức khỏe, cơ sở hạ tầng, văn hóa, môi trường và sự ổn định.
Đứng đầu 140 thành phố trên thế giới về mức độ đáng sống.
Thành phố này cũng đạt số điểm tuyệt đối trong các lĩnh vực y tế, giáo dục và cơ sở hạ tầng.
Xếp thứ hai trong bảng xếp hạng là thủ đô Viên của Áo.
Thành phố giữ vị trí này trong 8 năm liên tục.
Ngoài ra, Australia còn có hai thành phố khác lọt vào top.
10 thành phố đáng sống nhất là Adelaide, bang Nam Australia và Perth, bang Tây Australia. Quý vị.
ngoài ra australia còn có hai thành phố khác lọt vào top